Khi người dân đưa hai cháu lên bờ thì cả hai đã tử vong. Hiện cơ quan điều tra đã tạm giữ nghi can Điều Thị Tranh để đưa đi trưng cầu giám định tâm thần và xử lý về hành vi giết người.